Đang đưa con đi chơi gần công viên, người cha bị hiểu lầm là kẻ bắt cóc trẻ em và bị đâm thủng tim dẫn đến tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 giờ chiều qua 21 tháng 2 tại thị trấn Hậu Nghĩa, tỉnh Long An.
Cụ thể, vào khoảng 17 giờ chiều qua ngày 21 tháng 2, anh Lê Hoài Bảo, 28 tuổi, chú tỉnh Kiên Giang.
Đang dắt con đi chơi gần công viên ở thị trấn Hậu Nghĩa.
Thì bất ngờ có một người phụ nữ bán vé số chưa xác định rõ tên chi hô bắt cóc trẻ em.
Nghe tiếng chi hô, Nguyễn Ngọc Hải Điền, 26 tuổi, đã chạy tới can thiệp.
Mặc dù anh Bảo đã giải thích là đang đưa con của mình đi dạo.
Nhưng Điền vẫn tỏ ra nghi ngờ khiến hai bên xảy ra cự cãi.
Ngay lúc đó, Điền chạy vào một quán nước ở gần đó, lấy ra con dao và đâm trúng tim anh Bảo.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Hậu Nghĩa nhưng sau đó đã tử vong.
Nguyễn Ngọc Hải Điền bị tạm giữ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý theo quy định.